Kính thưa quý vị, ngày 1 tháng 11, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố kết quả.
Phân vùng chống dịch Covid-19 mới nhất cho tuần đầu tháng 11 năm 2021.
Và không có địa phương nào trong 22 đơn vị cấp huyện của thành phố là vùng cấp độ 3 và 4.
Thành phố Hồ Chí Minh có 10 địa phương là vùng cấp độ 1 vùng xanh, gồm thành phố Thủ Đức.
Các quận 1, quận 7, quận 8, quận 10, quận Tân Phú, quận Tân Bình, quận Gò Vấp.
Và các huyện Cần Giờ, huyện Củ Chi.
So với tuần trước, số địa phương vùng xanh tăng một đơn vị là quận Tân Phú.
Hai địa phương còn lại của thành phố Hồ Chí Minh là vùng 2, vùng vàng, gồm các quận 3, quận 4, quận 5, quận 6.
Quận 11, quận 12, quận Bình Thạnh, quận Phú Nhuận, quận Bình Tân.
Và các huyện Hóc Môn, huyện Nhà Bè, huyện Bình Chánh.
So với tuần trước, quận Tân Phú từ vùng 2 lên vùng 1, quận Bình Tân từ vùng 3 vùng cam lên thành vùng 2.
Như vậy, trong tuần đầu tháng 11 năm 2021, thành phố Hồ Chí Minh vẫn là vùng cấp độ 2 vùng vàng.
Tỷ lệ vùng xanh toàn thành phố là 59%, tỷ lệ vùng vàng là 41.
Xét về quy mô quận huyện, tp hcm không còn đơn vị nào thuộc cấp độ 3, cấp độ 4.